Tại thành phố Hồ Chí Minh, việc truy xuất nguồn gốc không chỉ được thực hiện trên động vật mà ngay cả khi mua các loại rau củ quả.
Người tiêu dùng cũng có thể biết rõ những thông tin này bằng điện thoại thông minh thông qua con tem truy xuất.
Tuy nhiên, sau hơn 3 tháng đưa vào thí điểm, việc truy xuất nguồn gốc rau củ quả cũng bộc lộ những bất cập.
Nhất là về sự chưa thống nhất của các nhãn dán tem khiến hai hợp tác xã tham gia lúng túng và đội cả chi phí.
Đây là một trong hai hợp tác xã đầu tiên thực hiện thí điểm dán tem truy xuất nguồn gốc rau củ quả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để các sản phẩm truy xuất được, hợp tác xã Phước An phải thực hiện đầy đủ quy trình kiểm tra sản phẩm của các hộ nông dân đến đóng gói.
Và sau đó là dán nhãn tem như thế này.
Nhìn thì tưởng đơn giản, nhưng kích thước nhãn dán tem lại đang làm khó cả hai hợp tác xã tham gia thí điểm.
Tốn thêm cái chi phí, tại vì mình phải mua nhiều cái máy.
Nhiều cái máy in tem để mà in ra từ loại tem và từ loại khuôn khổ giấy để cho nó phù hợp với cái đơn vị kinh doanh.
Cái đó mình đơn vị mình là cung cấp thì mình cũng phải chiều theo cái nhu cầu của họ.
Cái đó là cái chuyện bắt buộc rồi.
Thì mình bán sản phẩm mà thì mình phải theo họ thôi.
Vấn đề tem thì do các siêu thị cũng như là các nhà phân phối chưa được thống nhất về cái kích cỡ và mẫu mã.
Một số cái siêu thị thì cũng yêu cầu hợp tác xã.
Là ghi đầy đủ các thông tin bên ngoài thì lúc đó nó diện tích tem và kích cỡ tem nó sẽ tăng lên.
Thì khi đó nó sẽ làm tăng cái giá thành của cái chi phí content.
Nhưng khi người tiêu dùng có dùng cái điện thoại thông minh để mà quét thì giữa cái thông tin bên ngoài và cái thông tin bên trong nó cũng giống nhau.
Các hợp tác xã dường như đang quay cuồng với con tem truy xuất.
Bởi khi cung ứng cho các hệ thống siêu thị như Copmart, Lotte, Aeon thì mỗi nơi lại yêu cầu một kiểu.
Để đáp ứng yêu cầu, các hợp tác.
Xã phải in cho Coop một mã tem riêng, các siêu thị khác một mã riêng với số liệu, mẫu mã, màu sắc, kích thước đều khác nhau.
Quy định của nhà nước cần phải cụ thể hơn, chi tiết hơn để nó chuẩn hóa trong cái việc cung cấp thông tin truy xuất nguồn gốc.
Còn đương nhiên rằng là chúng tôi thì rất khuyến khích nhà sản xuất là đưa nhiều thông tin lên hệ thống.
Còn cái việc đưa cho người tiêu dùng xem thì có thể là mình đơn giản hơn.
Người tiêu dùng nào muốn xem nhiều thông tin hơn, người ta có thể bấm vào cái triệu.
Là xem thêm thì lúc đấy người ta có thể biết, còn những thông tin cơ bản xuất hiện trên cho người tiêu dùng đại chúng thì là chúng tôi cũng rất là cần là toàn bộ cái khung thông tin là gì.
Lý giải nguyên nhân của việc chưa chuẩn hóa thông tin trên tem truy xuất nguồn gốc, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh là do thời điểm thực hiện người tiêu dùng bị khủng hoảng niềm tin.
Nên các đơn vị chỉ biết cố gắng đưa ra nhiều thông tin nhất, dẫn đến dễ bị rối.
Việc này sẽ được khắc phục trong thời gian tới.
nhiều đơn vị tham gia hơn